Thưa quý vị, 10 năm qua, trong khi nhiều lĩnh vực, ngành nghề bị nhấn chìm bởi làn sóng công nghệ thông tin.
Thì giáo dục đại học ở Việt Nam gần như là không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 diễn ra từ đầu năm 2020 đến nay đã khiến tất cả phải thay đổi.
Các trường đại học dù muốn hay là không thì buộc phải tham gia hoặc là tăng tốc trong quá trình chuyển đổi số.
Các trường đại học của Việt Nam đã bắt đầu xu hướng chuyển đổi nhưng mới ở vạch xuất phát.
Thí nghiệm của trường đại học này vẫn duy trì việc sản xuất nước rửa tay. Song song với công tác phòng dịch, các khóa tập huấn nâng cao nghiệp vụ giảng dạy trực tuyến cũng được triển khai. Ở trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng đã xây dựng một kế hoạch cụ thể, một cái kịch bản chi tiết.
Để trong những trường hợp mà có bệnh dịch xảy ra thì cái việc triển khai giảng dạy qua các cái kênh số.
Sẽ được triển khai một cách thuận tiện và hiệu quả.
Ý thức về một năm học đặc biệt, một giai đoạn chuyển giao càng rõ nét hơn ở trường đại học này.
Khi có thêm nhiều gương mặt sinh viên mới.
Đã có tới 7% trong số sinh viên của trường là các du học sinh mới trở về nước do dịch Covid-19. Phân vân giữa việc học online hay là học offline, và có những nước có chính sách là nếu mà họ không học offline thì họ sẽ bị trục xuất về nước. Thì em nghĩ là cái môi trường học tập ở Việt Nam nói chung thì đều ổn định hơn.
Nhiều du học sinh đã về nước nhập học sau khi tuân thủ quy trình cách ly.
Không chỉ đảm bảo an toàn phòng dịch, các trường tiếp nhận.
Du học sinh cũng đang đứng trước một thách thức về việc xây dựng một môi trường đào tạo chuẩn quốc tế.
Trong đó, việc chuyển đổi số trong đào tạo được coi là một trong những tiêu chí quan trọng hàng đầu.
Thì em cũng muốn học, tiếp tục học bằng 100% bằng tiếng Anh luôn ạ.
Ngoài ra thì cái tiêu chí lớn nhất của em khi chọn trường đó là kiểu trường phải có những cái phòng thí nghiệm tốt.
Có trang thiết bị đầy đủ để mà có thể phục vụ cho việc nghiên cứu.
Năm vừa qua chúng tôi đã thực hiện được hai cái gói thiết bị thực hành.
Và thiết bị nghiên cứu thì hiện giờ các cái chất lượng phòng thí nghiệm thực hành của chúng tôi.
Về cơ bản đáp ứng được như các phòng thí nghiệm thực hành tại Pháp.
Đối với mỗi cái lĩnh vực chuyên ngành đào tạo khác nhau trong trường.
Thư viện Tạ Quang Bửu là một trong những thư viện có truyền thống lâu đời.
Cũng như quy mô lớn nhất của Hà Nội.
Trước áp lực của một cuộc cách mạng 4.0.
Thư viện đã buộc phải nhanh chóng thích ứng, vận hành theo hướng số hóa trong hầu hết các khâu.
Giờ đây, người dùng có thể dễ dàng.
Tìm sách, mượn sách, đặt phòng đọc chỉ với chiếc thẻ hay điện thoại thông minh.
Và đây là một trong những sản phẩm số điển hình của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Có thể nói việc ứng dụng công nghệ thông tin đã đem lại hiệu quả to lớn.
Đối với bạn đọc, đối với cán bộ thư viện.
Và đồng thời cũng đưa được cái sự đóng góp của thư viện đối với hoạt động đào tạo của nhà trường.
Từ đó khẳng định cái vai trò vị thế của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Luôn luôn là trường đứng đầu trong các cái trường kỹ thuật.
Trong cái công cuộc đào tạo ra những kỹ sư cho đất nước.
Giống như nhiều sinh viên đang theo học tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Bạn Tạ Văn Đức cũng có quỹ thời gian khá hạn chế.
Nên mỗi tuần Đức chỉ có thể dành từ 1 đến 2 buổi.
Để đến thư viện nghiên cứu và tìm kiếm tài liệu phục vụ cho việc học tập.
Nếu như trước đây, quỹ thời gian này thường không đủ để Đức có thể vừa tìm kiếm thông tin.
Vừa nghiên cứu tài liệu, thì giờ đây với chiếc máy scan tài liệu này.
Đức và các bạn sinh viên khác có thể scan trực tiếp những cuốn sách.
Mà mình cần đọc rồi gửi trực tiếp vào email để dễ dàng đọc ở bất cứ nơi đâu.
Trước đây để đọc và muốn mang về thì em thường chụp ảnh hoặc lại ghi lại bằng tay.
Hoặc là xuống dưới kho sách để mượn.
Đường này thì thường tốn khoảng 30 đến 45 phút.
Từ khi có chiếc máy scanner được đặt vào đây thì em thấy rất thuận tiện.
Rồi em chỉ việc mang sách ra đây và scan rồi sau đó và mang về, có thể mang về nhà để đọc.
Chiếc máy scan mà sinh viên Tạ Văn Đức vừa nhắc tới chỉ là một trong rất nhiều các thiết bị số có mặt tại đây.
Bên cạnh đó là những cuốn sách được gắn chip ứng dụng công nghệ nhận dạng bằng sóng vô tuyến RFID.
Công nghệ này cùng với hệ thống mượn trả sách tự động cho phép bạn đọc có thể tự chọn sách, tự thao tác mượn trả. Giải pháp sử dụng công nghệ RFID không chỉ.
Tạo điều kiện để thư viện tăng khả năng đáp ứng việc lưu thông tài liệu trong khoảng thời gian ngắn như vào đầu năm học.
Mà còn kích thích nhu cầu mượn tài liệu của bạn đọc thông qua sự đơn giản và tiện lợi.
Khi mà nó có cái máy tự động này thì mình chỉ cần quẹt thẻ và mình lấy được luôn sách và không phải đợi chờ một lượt nào cả.
Mình thấy rất là tiết kiệm thời gian của mình, thứ hai là của mọi người và thứ ba là tiết kiệm được công sức của nhà trường.
Thực tế cho thấy nguồn học liệu luôn có vị trí quan trọng trong giáo dục ở bậc đại học.
Bởi nguồn học liệu phong phú sẽ giúp cho giảng viên chuẩn bị và cập nhật bài giảng đầy đủ.
Sinh viên có thể khai thác tài nguyên đó một cách tối ưu.
Do đó, sinh viên muốn học tập tốt thì cần tìm đến các nguồn học liệu đáng tin cậy.
Và thư viện sẽ là địa chỉ hữu ích, là môi trường giúp sinh viên có thể tìm tài liệu phục vụ cho việc học tập hiệu quả.
Việc số hóa thư viện là một trong những mắt xích quan trọng trong tiến trình chuyển đổi số.
Trước kia khi mà mình tìm kiếm những cái cuốn sách ấy, thì mình phải đi khá là nhiều nơi hoặc là mình cũng không biết được vị trí sách ở chỗ nào.
Do đó mà hệ thống Libopark ra đời thì đã khiến cho việc tìm kiếm sách nó trở nên dễ dàng hơn.
Ví dụ mình có thể nhập tên nhan đề, tên tác giả hoặc thậm chí là nhập từ khóa thì mình cũng đã có thể tìm được cuốn sách đấy.
Và khi mà mình tìm kiếm sách một cách nhanh chóng.
Thì cái số lượng sách mà mình đọc được nó trong một tuần hoặc trong một tháng nó đã tăng lên một cách đáng kể.
Với cái thư viện số này thì các bạn đọc, các bạn sinh viên có thể truy cập bất cứ ở đâu, mọi lúc mọi nơi.
Và có thể sử dụng luôn cái thiết bị cầm tay của mình, đó là từ cái iPad hoặc là cái điện thoại.
Trước áp lực của cuộc cách mạng 4.0, các trường đại học dù muốn hay không buộc phải tham gia hoặc tăng tốc quá trình chuyển đổi số.
Trong đó người thầy.
Đóng vai trò tiên phong trong việc chuyển đổi này, bắt đầu từ việc sử dụng nền tảng công cụ dạy học số.
Xây dựng mô hình số hóa bài giảng, tài liệu học tập cho đến việc kiểm tra đánh giá sao cho phù hợp, hiệu quả trong môi trường số hóa.
Bởi vậy nên dù muốn hay không, họ cũng buộc phải bước ra khỏi vùng an toàn trước đây để theo kịp với những thay đổi của thời đại.
Chúng tôi đã thống nhất là toàn bộ khoa và thậm chí toàn bộ nhà trường hiện nay sẽ thực hiện cái giảng dạy online.
Thì đây là một cái sức ép, nhưng đây là một cái sức ép tốt bởi vì làm sao nó giúp cho chúng ta vượt qua những cái khó khăn ban đầu.
Các thầy các cô lớn tuổi một chút thì sẽ có những khó khăn về mặt công nghệ.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu mà được các thầy các cô giảng viên trẻ chia sẻ, hỗ trợ nhau kinh nghiệm chẳng hạn, thì có lẽ rằng là sẽ không khó vượt qua.
Những hình thức cơ bản mang tính đơn giản của đào tạo trực tuyến thì đã được nhà trường áp dụng trong vòng khoảng 7 năm trở lại đây.
Thông qua việc sử dụng cái phần mềm quản lý website môn học kết hợp giữa online và offline cho giảng viên và sinh viên.
Và cái hiệu quả cũng tương đối là tốt.
Tuy nhiên nó là một cái dạng sơ giản của đào tạo trực tuyến.
Và trong cái bối cảnh của công nghệ phát triển như hiện nay cũng như là cái yêu cầu thích ứng với cái tình hình dịch bệnh.
Thì nhà trường đã triển khai sử dụng một phần mềm, một cái nền tảng.
Giảng dạy trực tuyến mới, hiện đại hơn do một công ty chuyên về công nghệ giáo dục phát triển.
Thứ hai là sau khi mà triển khai vào nhà trường thì các thầy các cô rất là hào hứng phấn khởi, tập huấn rất là nhanh.
Mỗi một lượt tập huấn như vậy chỉ cần khoảng độ một nửa ngày là các thầy các cô đã hoàn toàn sử dụng công nghệ.
Còn đối với sinh viên thì còn nhanh hơn, chỉ cần một cái hướng dẫn cho các em để các em đọc và các em có thể hoàn toàn vào để truy cập và tham gia lớp học một cách rất là dễ dàng vì cái khả năng công nghệ của.
Tuy nhiên, chuyển đổi số không chỉ dừng lại ở quản lý lớp học và sử dụng phần mềm hỗ trợ đào tạo trực tuyến, không thể làm việc theo cách cũ trên một hệ thống số hóa mới.
Chuyển đổi số là nâng cao chất lượng và trải nghiệm học tập của người học trên môi trường mạng, chuẩn hóa quy trình giảng dạy, xây dựng hệ thống học liệu, hệ thống quản lý học tập, quản trị.

Đối với tổ chức các cái trường tổ chức học online đó thì chúng tôi thấy là có ba cái mức độ khác nhau.
Có những trường họ đã có cái hệ thống quản lý học tập và để mà triển khai học online rồi. Thì.
Họ đã có học liệu, họ đã tập huấn cho giảng viên cũng như cán bộ quản lý cũng như là học sinh để có thể là có cái phối hợp đồng bộ trong cái quá trình dạy và học online để tương tác với hệ thống.
Và họ có học liệu, họ có các cái băng đĩa và các cái công cụ để mà hướng dẫn thực tập thực hành.
Vì vậy cho nên là đối với cái nhóm trường này khoảng hơn 30 trường thì chúng tôi hoàn toàn là yên tâm về cái chất lượng đào tạo online.
Thế còn một số trường thì họ có thể sử dụng một số các cái công cụ truyền hình trực tuyến để mà học online.
Thế đối với những trường này thì họ có thể là.
Triển khai dạy những cái học phần lý thuyết, một số những cái học phần thực hành, nhất là đối với khối ngành khoa học xã hội thì những cái học phần thực hành vẫn có thể thực hiện được qua truyền hình.
Nhưng mà một số các cái ngành mà khối tự nhiên, khối kỹ thuật thì có thể không thực hiện được.
Dịch bệnh Covid-19 là một dịp để tạo động lực, nó đúng ra là áp lực, nhưng mà ngành giáo dục đã vượt qua khả năng thích ứng và chuyển đổi trong ngành giáo dục.
Từ giáo viên đến học sinh, kết quả cũng được đánh giá là tốt.
Khẳng định mục tiêu của ngành giáo dục là trở thành một trong những quốc gia hàng đầu về chuyển đổi số.

Việc cần làm bây giờ là tổ chức lại, làm bài bản hơn, mà trước hết phải có nền tảng công nghệ quốc gia thống nhất.
Để các tổ chức, cá nhân trong lĩnh vực giáo dục đào tạo đều có thể tham gia.
Đồng tình với ý kiến này, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nhấn mạnh.
Tinh hoa nhân loại, tinh hoa Việt Nam, tinh hoa đại học, tinh hoa ngành giáo dục và đào tạo, tinh hoa công nghệ sẽ được đưa vào nền tảng.
Và đây cũng là nền tảng mở để liên tục được cập nhật và tốt lên từng ngày. Nền tảng này không chỉ là nội dung mà còn là cách thức giảng dạy.
Đại diện nhiều trường đại học cũng thống nhất việc xây dựng nền tảng chung cho tất cả các cơ sở giáo dục là cấp thiết.
Tuy nhiên, từ thực tế trải nghiệm chuyển đổi số trong dạy và học cũng đề xuất các điều kiện cần để vận hành nền tảng này.
Đó chính là việc xây dựng hệ thống quy định, chính sách cũng như đội ngũ nhân sự phục vụ cho chuyển đổi số.
Tài liệu giảng dạy, về cái thời lượng giảng dạy online. Trước đây là phải vô xưởng, vô nhà máy, vô lab thế này, đúng không?
Thì bây giờ nó chuyển thành platform online thì nó cần có những cái quy định. Phải có cái đội ngũ hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Cái thứ hai nữa là đối với trường đại học thì cũng phải đào tạo nguồn nhân lực để thích ứng cho cả đất nước.
Cho nên là chúng tôi phải nghiên cứu những lĩnh vực hàng đầu, mở những ngành đào tạo mới, mở những hệ đào tạo cử nhân khoa học tài năng.
Chúng ta phải tạo một cái hành lang pháp lý thật là chặt chẽ, thật là đầy đủ và nó bao trùm.
Để trên cơ sở đó mỗi một đơn vị khi mà tham gia vào cái gọi là cái hệ sinh thái giáo dục hay là cái lộ trình chuyển đổi số thì họ cảm thấy nó an tâm.
Nó không bị có những cái vướng mắc hay là có những cái chần chừ để tránh cái sự lãng phí thời gian và các nguồn lực.
Một nền tảng công nghệ chung của quốc gia chính là bệ phóng để ngành giáo dục và cả đất nước bứt phá vươn lên.
Đồng hành quyết tâm này, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ.
Chỉ đạo các doanh nghiệp công nghệ số ở Việt Nam xây dựng nền tảng cho chuyển đổi số ngành giáo dục và đào tạo trong thời gian sắp tới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang hướng đến mục tiêu để Việt Nam trở thành một trong những quốc gia hàng đầu về chuyển đổi số trong giáo dục và đào tạo.
Ủng hộ quyết tâm của ngành giáo dục, Bộ Thông tin và Truyền thông đã cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo ký kết hợp tác triển khai chuyển đổi số trong giáo dục đào tạo.
Đồng thời đề xuất các trường đại học nhanh chóng tạo lập môi trường.
Học tập số và học liệu số, bởi đó chính là tiền đề quan trọng cho việc chuyển đổi số thành công.